Thời gian qua trên tuyến quốc lộ 9 đoạn qua địa bàn các huyện Đắk Rông, Hướng Hóa và Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị.
Đã xảy ra nhiều vụ tai nạn giao thông từ các xe tải và xe container.
Với địa hình đèo dốc quanh co, tiềm ẩn nhiều nguy cơ tai nạn giao thông.
Điều này đã làm cho người dân lưu thông trên tuyến quốc lộ 9 hết sức sợ hãi và lo lắng.
Đây là vụ tai nạn xe đầu kéo chở dăm gỗ mang biển kiểm soát 15C.
Kéo theo sơ mi rơ móc chở container biển kiểm soát 15R.
Đâm gãy thành cầu Bông Kho, huyện Đắk Rông, tỉnh Quảng Trị.
Sau đó lao xuống khe suối có mực nước khá sâu vào ngày 8 tháng 9 vừa qua.
Xe container nếu mà đúng trong lúc mà học sinh đi học về thì không, cái tai nạn này thì khôn lường cũng không biết là bao nhiêu.
Từ khi có các loại xe chở gỗ dăm xuất hiện vào khoảng tháng 5 năm hai nghìn.
Trên tuyến quốc lộ 9.
Đã xảy ra 5 vụ tai nạn giao thông do các loại xe chở dăm gỗ này gây ra với rất nhiều nguyên nhân khác nhau.
Trước thực trạng trên, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Trị đã triển khai nhiều giải pháp.
Và đã xử lý hơn 80 trường hợp chạy quá tốc độ.
Chở hàng vượt quá chiều cao.
Chiều dài và tự ý cải tạo thành thùng xe. Chúng tôi đã bố trí các cái tổ tuần tra kiểm soát kết hợp với hóa trang để ghi hình các cái hành vi vi phạm, hai nữa là tuyên truyền cho đội ngũ lái xe để họ tránh và chấp hành tốt.
Hiện tại các xe chở dăm gỗ hoạt động cả ngày lẫn đêm trên tuyến quốc lộ 9.
Vì vậy, để đảm bảo an toàn giao thông trên tuyến.
Cần có sự phối hợp chặt chẽ hơn giữa các lực lượng chức năng trong công tác tuần tra kiểm soát.
Có như thế mới hạn chế đến mức thấp nhất những vụ tai nạn giao thông.
Do các loại xe chở răm gỗ gây ra trên tuyến quốc lộ 9 tỉnh Quảng Trị.